Chiều ngày 20 tháng 4, Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội đã phối hợp với huyện Bông Hoa, tỉnh Gyeongsangbuk, Hàn Quốc tổ chức Hội thảo quốc tế 2019 để tìm hiểu về cuộc đời và sự nghiệp của Hoàng tử Lý Long Tường.
Tại hội thảo, các chuyên gia Việt Nam và Hàn Quốc đã đưa ra những chứng cứ về Hoàng tử Lý Long Tường, một nhân vật lịch sử có vai trò đặc biệt quan trọng trong lịch sử quan hệ ngoại giao Việt Hàn.
Hoàng tử Lý Long Tường là con trai thứ của Hoàng đế Lý Anh Tông của Vương triều nhà Lý. Khi vương triều sụp đổ, ông đã vượt biên sang Cao Ly để lánh nạn.
Tại đây, hoàng tử Lý Long Tường đã cùng với quân và dân Cao Ly đánh đuổi giặc Mông Cổ. Ông được vua Cao Ly sắc phong làm Hoa Sơn Quân và ban cho thực ấp tại vùng đất Hoa Sơn.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án xây dựng làng Việt Nam, huyện Bungwa, tỉnh Gyeongsang Park với mục đích thúc đẩy mối giao lưu giữa người dân hai nước về văn hóa, du lịch và lịch sử.